Ngày 22 tháng 1, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn công tác của Trung ương đã dự lễ khánh thành nhà bia tưởng niệm các liệt sĩ xã Xuân Nha.
Huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La và tặng quà cho các gia đình chính sách nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh.
Việc xây dựng nhà bia tưởng niệm các liệt sĩ tại xã Xuân Nha thể hiện sự tri ân sâu sắc.
Trước công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ xã Xuân Nha nói riêng, tỉnh Sơn La nói chung.
Đã hy sinh vì nền độc lập tự do của dân tộc cũng như sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tặng 50 cờ Tổ quốc và nhiều phần quà.
Cho các gia đình chính sách trên địa bàn xã Xuân Nha, Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Tặng ngành giáo dục huyện Vân Hồ 200 chiếc giường tầng, Công đoàn Văn phòng Quốc hội tặng 8 máy lọc nước.
Và đồ dùng học tập cho các trường học trên địa bàn xã Xuân Nha.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã thăm tặng 100 suất quà cho công nhân lao động.
Và các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Mộc Châu.